các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giá trị ý nghĩa. Thế thì ở đây chúng ta phải có cái duy tu bảo dưỡng, không những chỉ những cây có giá trị của tất cả đi. Chúng ta có làm nhưng không thường xuyên. Hiện tượng mà công ty công viên cây xanh mang xe đi chặt tỉa đi thì có. Thế nhưng mà chặt tỉa có được hết không? Có chăm
Có điều tra để xem cái cây xanh đó còn tồn tại được không hay phải thay thế cây khác, chưa làm được thường xuyên.
Mùa mưa bão chúng ta mới làm, còn bình thường chúng ta có làm đâu.
Thế thì đấy là những cái mà tôi cho rằng là cần phải xem giải quyết.
Tức là phải có xây dựng cơ chế, phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Thì chúng ta mới có thể tạo ra được cái cây xanh nó đúng với giá trị của nó.
Như đó là sinh ra với cái giá trị như vậy.
Ngay sau đó, để ngăn chặn nguy cơ ngã đổ.
Rất nhiều cây xanh, đặc biệt là cây phượng trong các trường học đã bị chặt.
Trên mạng xã hội, rất nhiều hình ảnh về cây phượng, cây xanh.
Gắn bó với bao nhiêu thế hệ học sinh, nay bị chặt đi không thương tiếc.
Chỉ còn lại trên sân trường những gốc cây trơ trọi.
Sự việc này đang gây ra nhiều tranh luận trong xã hội.
Tại sao lại đổ tội cho một loài cây vốn là ký ức đẹp của tuổi học trò?
Để rồi dẫn đến một cuộc thanh trừng quy mô lớn.
Em rất là buồn khi mà nhìn thấy những trường đã chặt.
Phá như những cây phượng, cây bàng rất là to.
Em nghĩ là chỉ nên dựng lại hoặc là chống đỡ nó thôi.
Chứ không nên chặt bỏ nó đi ạ.
Sau cái sự việc mà cây phượng bị đổ.
Thì em thấy người ta cũng hơi bị đề phòng quá.
Vì không phải cây phượng nào cũng dễ bị bật gốc như cây phượng đấy.
Cho nên là chặt đi em thấy nó hơi thừa quá.
Nó cũng ảnh hưởng đến cái bóng mát, những cái hệ sinh thái ở trường.
Vụ việc đổ cây cũng đã để lộ ra nhiều lỗ hổng.
Trong công tác chăm sóc và bảo vệ cây xanh tại trường học.
Việc đốn hạ cây phải có công ty chuyên môn phụ trách.
Điều kiện chặt hạ cây xanh phải là cây đã chết hoặc có nguy cơ gãy đổ gây nguy hiểm.
Như trường hợp cây xà cừ 100 tuổi ở Cung Văn hóa Thiếu nhi này.
Sau quá trình kiểm tra, nhận thấy tình trạng hư hỏng, mục dưỡng nặng trong thân cây.
Lãnh đạo cung văn hóa phải thông báo cho chính quyền địa phương.
Việc chặt hạ cây phải bảo đảm quy trình kỹ thuật, an toàn cho người và tài sản.
Hiện tại chúng tôi đang phải hạ một cái cây nó cũng rất là to ở giữa sân là cây xà cừ.
Thế và câu chuyện là chúng tôi đang tính toán là.
Mà cái đó thì đã được sự đồng ý của các cấp các ngành và chúng tôi tiến hành hạ.
Còn về cái phương án mà bổ sung thêm bóng mát thì chúng tôi đã tính ngay từ đầu rồi.
Tức là câu chuyện là chặt cây đi nhưng mà sau đó chúng tôi phải bổ sung vào.
Chặt một cây để trồng ít nhất phải hơn 10 cây.
Sau đó, Cung Văn hóa đã có kế hoạch bổ sung thêm nhiều cây xanh mới.
Nhưng không biết đến bao giờ, những chiếc cây mới này mới đủ rộng và vững chãi để tỏa bóng mát cho nhiều thế hệ học sinh ở đây.
Chặt cây là giải pháp nhanh chóng, nhưng rõ ràng không phải là giải pháp tối ưu nhất.
Tại ngôi trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Hà Thành, cây xanh lại đóng vai trò đặc biệt quan trọng.
Nằm ở gần mặt đường đang thi công, nhiều ô nhiễm khói bụi.
Việc trồng nhiều cây xanh cũng là cách mà nhà.
Trường hạn chế ô nhiễm không khí, mang đến không gian xanh, trong lành hơn cho trường học.
Vì thế mà ngay sau khi nghe về thông tin chỉ đạo rà soát cây xanh trường học, thay vì chặt cây.
Nhà trường đã chăm sóc, kiểm tra kỹ lưỡng và gia cố lại các cây bằng sợi dây thép, chỉ tỉa đi những cành cây hư hỏng.
Trường cũng đã có những giải pháp để đảm bảo cho cây không bị gãy đổ.
Thì cũng có la đi một ít các cái cành mà thấy rằng nó không đảm bảo an toàn.
Nhưng mà cái quan trọng nhất đó là cái việc mà mình giằng giữa cây này với cây kia.
Nhưng cái việc giằng này nó không ảnh hưởng đến cái sự sinh trưởng cũng như thẩm mỹ của cây.
Trường Hà Thành còn có việc nữa, đó là tất cả các gốc cây đều được hàng năm đều được quét vôi để chống mối mọt.
Cũng như là giữ gìn cho cây được sống bền lâu.
Thế và ở đây thì học sinh rất biết bảo vệ cây xanh và cây xanh nó đã có tác dụng rất lớn cho cái sức khỏe của các con.
Chặt bỏ cây không phải là giải pháp tối ưu.
Bởi vấn đề bảo vệ thiên nhiên cũng luôn được các thầy cô nhắc nhở học sinh trong các tiết học.
Nếu không tìm giải pháp mà chặt cây một cách bừa bãi.
Thì vô hình chung sẽ khiến các em có nhận thức lệch lạc về vấn đề bảo vệ thiên nhiên, môi trường.
Từ đầu năm học khi các con.
Đến trường thì nhà trường đã phát động rất nhiều các hoạt động liên quan tới việc trồng và bảo vệ cây xanh.
Trong đó có những sự kiện ví dụ như là trang trí lớp học sẽ gắn liền với việc vừa bảo vệ môi trường.
Và vừa trang trí làm sao tạo không gian xanh cho lớp học.
Nên là rất nhiều lớp học của Hà Thành hiện nay là có cây xanh trong lớp, tạo một cái không gian rất là thoáng mát.
Vừa là để giáo dục bộ môn thì bên cạnh đó còn là giúp các con có một cái nhìn đúng đắn hơn về việc đó là phải bảo vệ môi trường sống của mình xanh sạch đẹp.
Việc chặt bỏ đốn hạ thì rất nhanh, nhưng trồng và chăm sóc một cái cây tỏa bóng mát thì mất cả chục năm.
Làm thế nào để giữ lại cây xanh, một cảnh quan thiên nhiên ở trường học mà không làm ảnh hưởng đến các em học sinh?
Có lẽ cần một giải pháp toàn diện và lâu dài.
Khi mà các khu đô thị lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều đang phấn đấu trồng thêm nhiều cây xanh.
Thì các trường học có lẽ không nên nằm ngoài xu thế chung đó.
Có rất nhiều cái giải pháp để có thể giữ được cây xanh.
Những cái giải pháp có thể hữu hình, có thể nhìn thấy ngay là chúng ta có thể chống đỡ nó theo một cái cách cơ học.
Những cái giải pháp.
Nó cần có một cái nhiều chuyên môn hơn.
Thì là mình phải chữa nó, trị nó từ cái bộ rễ.
Thì cái đấy thì mình phải có một cái hệ thống mình biết được cái bộ rễ.
Thì cái đấy thì nó đòi hỏi những cái chất lượng máy móc liên quan đến chuyên môn nhiều hơn.
Thì đấy là một cái giải pháp mà tôi nghĩ rằng nó khá là đơn giản và hiệu quả.
Còn đâu tùy theo thế cây như thế nào thì sẽ có các cái cách trồng khác nhau.
Việc duy trì cây xanh trong trường học.
Là rất cần thiết đối với sự phát triển của học sinh và môi trường.
Việc trồng cây phượng trong sân trường cũng cần phải cân nhắc.
Những trường nào có đủ không gian rộng mới trồng loại cây này.
Trong sân trường nên trồng những loại cây như đại tướng quân, hoa giấy hoặc làm giàn sắt để trồng dây leo.
Nhà trường cần sáng suốt trong các quyết định để đảm bảo an toàn cho học sinh.
Nhưng không làm mất cân bằng sinh thái, góp phần duy trì mảng xanh của thành phố.
Vì lợi ích 10 năm trồng cây, vì lợi ích trăm năm trồng người.
Câu khẩu hiệu chắc hẳn không còn xa lạ với mỗi lứa học sinh.
Khi bảo vệ cây xanh cũng giống như việc bảo vệ và nuôi dưỡng những mầm xanh tương lai cho đất nước.